Ủy ban nhân dân quận 5 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang rà soát các bước thủ tục để cưỡng chế đối với diện tích nhà đất tại số 152 Trần Phú.
Sau thời gian dài đơn vị sử dụng không chấp hành quyết định thu hồi đất của Ủy ban nhân dân thành phố.
Do liên quan đến những sai phạm trong việc đầu tư xây dựng.
Khu đất tọa lạc tại địa chỉ 152 đường Trần Phú, quận 5, bị Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh ra quyết định thu hồi đất vào tháng 10 năm 2000.
Đầu năm nay, Văn phòng đăng ký đất đai thành phố gửi công văn Tổng công ty Thuốc lá Việt Nam và công ty trách nhiệm hữu hạn Vina Alliance.
Về việc giao nộp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại khu đất này.
Tuy nhiên, doanh nghiệp chưa thực hiện.
Tiếp đó, Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố ra quyết định thu hồi và hủy bỏ giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại 152 Trần Phú.
Đến nay, qua gần 6 tháng, phía doanh nghiệp vẫn chưa hợp tác.
Ủy ban Nhân dân quận 5 đang thực hiện các bước thủ tục cần thiết để cưỡng chế thu hồi khu đất này theo quy định.
Khu đất 152 Trần Phú rộng gần 31.000 m2 với ba mặt tiền, đường Trần Phú, Lê Hồng Phong, Trần Nhân Tông.
Được xem là một trong những khu đất ở vị trí đắc địa tại trung tâm quận 5.